Cùng với bệnh sởi và tay chân miệng, sốt xuất huyết hiện đang bùng phát mạnh ở tỉnh Đồng Nai.
Đáng lo ngại là nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết tại các khu công nghiệp là rất lớn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai cho biết từ đầu năm 2018 đến nay.
Toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 4.000 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó đã có 2 ca tử vong.
Đáng chú ý hiện đang là thời điểm sốt xuất huyết bùng phát mạnh tại các địa bàn.
Nhiều khu công nghiệp, đông công nhân thuê trọ như thành phố Biên Hòa, các huyện Long Thành, Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu.
Trọng điểm, chúng tôi đã hình thành một cái đội ngũ cộng tác viên phòng chống sốt xuất huyết khoảng 4.000, hơn 4.000 cộng tác viên, và giao cho mỗi cộng tác viên thì sẽ phụ trách một số các cái hộ gia đình. Đấy, thì nhiệm vụ cộng tác viên là đi đến thăm các cái gia đình trong cái địa bàn mình được phụ trách đó, xem rằng là có những cái vật chứa, những cái vị trí mà lăng quăng phát triển.
Và hướng dẫn cho người dân để mà dọn dẹp các cái vật chứa để hạn chế cái lăng quăng phát triển.
Cũng như sẽ tuyên truyền cho người dân, đồng thời là phối hợp với cơ quan y tế.
Xử lý các cái ổ dịch cũng như các cái đợt phun hóa chất diện rộng.
Theo ngành y tế Đồng Nai, bên cạnh bệnh tay chân.
Miệng và bệnh sởi thì số ca mắc bệnh sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn hiện nay đang ở mức báo động.
Do vậy, ngoài việc tăng cường các biện pháp phòng chống và điều trị của ngành y tế.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức trong phòng bệnh bằng cách vệ sinh nhà cửa.
Đồ dùng sạch sẽ, đổ hết các dụng cụ chứa nước mà muỗi có thể đẻ trứng.